Kể từ sau năm 1975 đến nay, công cuộc giải quyết hậu quả chiến tranh.
Trong đó khắc phục và hỗ trợ nạn nhân bom mìn đã và đang được tiến hành khẩn trương trên cả nước.
Trong 5 năm qua, với sự góp sức của Hội hỗ trợ khắc phục hậu quả bom mìn Việt Nam.
Đã có hơn 5.500 nạn nhân bom mìn được hỗ trợ sinh kế, khắc phục ảnh hưởng bom mìn sau chiến tranh.
Thực hiện chỉ đạo của Ban chỉ đạo nhà nước về chương trình quốc gia khắc phục hậu quả bom mìn sau chiến tranh.
Hội hỗ trợ khắc phục hậu quả bom mìn Việt Nam ra đời từ năm 2000.
Với sự tham gia của các tướng lĩnh và lãnh đạo cấp cao trong quân đội đã nghỉ hưu.
Đi tới nhiều vùng đất ô nhiễm bom mìn nặng của Việt Nam để hỗ trợ và giúp đỡ bà con.
Với sự phối hợp từ các sở lao động thương binh và xã hội, bộ chỉ huy quân sự tại địa phương.
Trung ương hội đã phối hợp chặt chẽ với các tri hội, tiến hành khảo sát, vận động tài chính từ các nhà hảo tâm.
Để tặng nhà, tặng bò sinh sản, tặng quà và tiền cho bà con chịu hậu quả bom mìn.
Bên cạnh đó, hội đã tích cực phối hợp với các đơn vị để thực hiện rà phá bom mìn tại các vùng đất còn ô nhiễm bom mìn nặng.